Tình hình nắng nóng gay gắt trên diện rộng duy trì liên tục ở mức 39 đến 40 độ ở miền Bắc và miền Trung trong tuần vừa qua đã khiến tiêu thụ điện tạo kỷ lục mới.
Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia cho biết, đỉnh điểm là ngày 21 tháng 6, công suất tiêu thụ đầu nguồn toàn quốc đã đạt tới hơn 38.000 MW vào khoảng 14 giờ.
Đây là mức công suất đỉnh cao kỷ lục trong lịch sử từ trước tới nay.
Không chỉ về công suất, sản lượng tiêu thụ điện toàn quốc của ngày này cũng ghi nhận số liệu cao kỷ lục ở mức 782,9 triệu kW.
Để bảo đảm cung cấp điện với mức tiêu thụ tăng rất cao trong những ngày qua, EVN đã phải thường xuyên huy động các tổ máy nhiệt điện chạy dầu với chi phí rất cao từ 3.500 đến 5.000 đồng một kWh.